Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tính đến hết ngày 14 tháng 4 năm 2024.
Tình hình tai nạn giao thông 4 tháng đầu năm đều giảm sâu 3 tiêu chí: số vụ, số người chết và bị thương.
Trong tháng 4 năm 2020, từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 14 tháng 4, toàn quốc xảy ra 1.040 vụ tai nạn.
Làm chết 499 người, làm bị thương 736 người. So với tháng cùng kỳ năm 2019 giảm 383 vụ, tương đương 20.
Giảm 166 người chết, tương đương 24,96%, giảm 302 người bị thương, tương đương 25.
9,09%. Trong đó, đường bộ giảm sâu với số vụ giảm 183 vụ, số người chết giảm 159 người, số người bị thương giảm 142 người.
Hàng hải không xảy ra vụ tai nạn nào.
trong bốn tháng đầu năm hai nghìn hai mươi tính từ ngày mười năm tháng ba đến ngày mười năm tháng ba
Mười hai năm 2019 đến ngày 14 tháng 4 năm 2020, toàn quốc xảy ra 4.509 vụ tai nạn.
Làm chết 2.138 người, bị thương 3.305 người. So với 4 tháng đầu năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 944 vụ.
Tương đương giảm 17,31%. Số người chết giảm 432 người, tương đương giảm 16,81%. Số người bị thương giảm 847 người.
tương đương giảm hai mươi chín mươi một